Thưa quý vị, những hình ảnh người dân Hà Nội đổ ra đường kẹt cứng trong đêm Trung thu 21 tháng 9.
Khi mà nơi này vừa có thông báo là nới lỏng giãn cách khiến cho nhiều người lo lắng.
Nhiều ý kiến cho rằng Thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 30 tháng 9 nới lỏng giãn cách hay là tiếp tục chỉ thị số 16.
Thì mỗi người dân cũng nên tự ý thức 5K vì mình và vì mọi người.
Nhịp sống bình thường mới càng có ý nghĩa khi mà an toàn được đặt lên hàng đầu.
Tuấn là sinh viên trường cao đẳng Lý Tự Trọng trong đội tình nguyện viên hỗ trợ F.
Của phường Tân Phú, quận Tân Phú, tp hcm.
Anh vẫn theo dõi tình hình dịch bệnh các địa phương và cảm thấy lo lắng.
Nếu ngay sau khi nới lỏng giãn cách, người dân đã chen chân ra đường.
Chỉ cần trong đám đông có một F thôi, hệ quả sẽ như thế nào, anh nói.
Tuấn cho rằng tp hcm nên tiếp tục giãn cách thêm khoảng 2 tuần nữa sau ngày 30 tháng 9.
Để tình hình dịch bệnh ổn định thêm.
Vì hiện tại số lượng các ca f mới trong cộng đồng chưa giảm.
Tuy nhiên, nếu thành phố có quyết định sau 30 tháng 9 sẽ được nới lỏng giãn cách.
Thì tôi cũng mong người dân nên tuyệt đối tuân thủ 5K.
Chỉ ra ngoài khi đi làm, giải quyết công việc thật sự cần thiết.
Còn lại thì nên ở trong nhà, đừng tập trung đông người.
Tôi cũng cho rằng thời gian sau ngày 30 tháng 9, các hàng quán ăn uống, cà phê của thành phố.
Chưa phục vụ tại chỗ ngay mà vẫn nên tiếp tục duy trì hình thức bán mang về.
Cho các shipper để an toàn hơn.
Tuấn chia sẻ. Anh Nguyễn Hoàng Đại, 31 tuổi, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự.
Phường 2, quận 8, tp hcm cũng mong người dân sau ngày 30 tháng 9.
Vẫn tuân thủ nguyên tắc 5K về phòng chống dịch bệnh.
Luôn nâng cao tinh thần phòng chống dịch để thành phố nhanh chóng trở lại bình thường.
Bác sĩ Đặng Văn Đạt, trưởng khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hoàn Mỹ Thủ Đức.
Thành phố Thủ Đức, tp hcm, người trực tiếp điều trị cho các f cho hay.
Trong thời gian qua, các bạn trẻ cả nước cũng như người dân thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một thời gian giãn cách.
Kéo dài theo chỉ thị 16 nghiêm ngặt nhất của chính phủ, ai ở đâu ở yên đó.
Sau ngày 30 tháng 9, thành phố có thể nới lỏng giãn cách, thực hiện chiến lược sống chung với dịch bệnh.
Mọi hoạt động giao thương hàng hóa, các nhà máy xí nghiệp nên được hoạt động trở lại.
Song theo bác sĩ Đạt, dù thế nào, mỗi người dân, mỗi bạn trẻ cần tiếp tục tuân thủ.
Các quy định phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới.
Nên đảm bảo cho bản thân đủ hai mũi vaccine đúng thời gian quy định để đạt nồng độ kháng thể tốt nhất.
Chống lại virus, luôn tuân thủ 5K ở mọi lúc mọi nơi, không tập trung đông người.
Tránh ở những nơi có không gian kín. Khẩu trang đảm bảo chất lượng, ví dụ N95 là một mắt xích quan trọng.
Để ngăn ngừa virus xâm nhập vào cơ thể. Hiện trên thị trường có rất nhiều loại khẩu trang.
Nhưng không đảm bảo chất lượng, không có khả năng phòng chống dịch, bác sĩ Đạt nhấn mạnh.
Theo bác sĩ Đạt, tp hcm sau ngày 30 tháng 9.
Người dân cũng đừng quên các thói quen rất quan trọng trong phòng chống dịch bệnh như sát khuẩn tay.
Bằng dung dịch sát khuẩn, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng, tránh chạm tay lên mắt, mũi, miệng.
Thường xuyên khử khuẩn các vật thể bề mặt tiếp xúc, không khạc nhổ, vứt rác, khẩu trang bừa bãi.
Che miệng và mũi khi ho hắt hơi, kiểm tra thân nhiệt hàng ngày, thông báo kịp thời với cơ sở y tế.
Các trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác.
Sau ngày 30 tháng 9, mỗi người dân tp hcm đừng quên việc chủ động khai báo tạm trú tạm vắng.
Đối với bạn bè người thân đến lưu trú, tăng cường vận động rèn luyện thể lực, dinh dưỡng hợp lý.
Xây dựng lối sống lành mạnh, tuân thủ các khuyến cáo của Bộ Y tế trong công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh việc tiêm vaccine và tuân thủ 5K thì ý thức của mỗi người dân trong việc phòng chống dịch bệnh.
Là rất quan trọng, góp phần đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian tới.
Bác sĩ Đạt khuyên.
Thưa quý vị, 11 giờ sáng ngày 22 tháng 9, dù đã gần trưa nhưng mà rất nhiều shipper lái xe công nghệ.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa thể bắt đầu những cuốc xe đầu tiên.
Nhiều điểm xét nghiệm covid mười chín miễn phí đã không còn nhận xét nghiệm cho shipper nên họ phải đi tìm.
Điểm xét nghiệm dịch vụ. Nhiều người cho hay họ không nhận được thông báo về việc kể từ ngày 22 tháng 9.
Không được xét nghiệm covid mười chín tại các trạm y tế nữa nên đang loay hoay không biết làm sao để kiếm.
Chỗ xét nghiệm mới.
Anh Lâm Vĩnh Phú, tài xế Grab, bối rối nói với phóng viên Thanh Niên.
Từ sáng đến giờ anh em chạy lòng vòng đến chỗ test dịch vụ. Hôm nay mất ví cũng được đi, nhưng cơ quan.
Làm gấp rút quá, đêm họ mới thông báo, sáng ra anh em nháo nhào, không có thời gian chuẩn bị.
Trước đó, Ubnd tp Hcm ban hành văn bản khẩn cấp cho biết, kể từ ngày 24 đến 30 tháng 9.
Thành phố sẽ thôi xét nghiệm miễn phí tập trung cho tài xế tại các cơ sở y tế.
Tuy nhiên, theo nhiều shipper.
Mới sáng 22 tháng 9, nhưng nhiều điểm xét nghiệm miễn phí đã không còn nhận test nhanh cho lực lượng tài xế công nghệ.
Anh Nguyễn Văn Hậu, tài xế hãng Shopee Food cho biết.
Đã gần 11 giờ trưa nhưng anh vẫn chưa thể hoàn thành cuốc xe đầu tiên trong ngày.
Tôi đi sáng sớm, chạy từ 5 giờ mấy sáng lên trên trạm y tế quận 4 mới thông báo là không test nữa.
Chạy trên đường, nhiều trạm thông cảm cho qua, nhiều trạm thì bắt quay đầu.
Đơn hàng lấy từ quận 7 chạy tới gần thành phố Thủ Đức.
Gần tới nơi thì chốt không cho qua, bắt xe phải quay lại.
Anh Hậu nói và cho biết thêm đã phải quay xe tìm điểm xét nghiệm dịch vụ.
Từ sáng đến giờ anh em chạy lòng vòng kiếm chỗ test dịch vụ.
Có người test mẫu đơn từ 250 đến 400 nghìn đồng.
Nếu mình may mắn kiếm được mẫu gộp, anh em sẽ chia sẻ với nhau rẻ hơn, tầm khoảng 150.000 đồng.
Anh em cũng chia sẻ nhau chỗ nào test mẫu gộp cũng đỡ được chút đỉnh.
Nhưng cũng mất thời gian nửa ngày, không hoạt động được gì.
Anh Phú, tài xế Grab cho hay.
Từ 10 giờ sáng, rất đông shipper đã tập trung để làm xét nghiệm dịch vụ.
Tại bệnh viện quận 1, cơ sở 2 đường Trần Hưng Đạo.
Ngày đầu tiên không còn được xét nghiệm miễn phí.
Các shipper buộc phải bỏ tiền túi để làm các xét nghiệm covid mười chín.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, giám đốc bệnh viện quận 1 cho biết.
Thấu hiểu những khó khăn của shipper nên bệnh viện cũng đã tìm ra giải pháp.
Để giảm chi phí test nhanh cho lực lượng này.
Shipper đến làm test nhanh covid mười chín có đông hơn ngày thường.
Tuy nhiên, bệnh viện cũng đưa ra giá chính sách là mẫu gộp cũng giảm giá cho shipper.
Có thể gộp 3, gộp 2 cho giá giảm đi để shipper có điều kiện thực hiện xét nghiệm.
Giá thì đúng theo quy định là 238.000 đồng một test nhanh.
Mẫu gộp chi phí rẻ hơn, gộp 2 thì chia đôi, gộp 3 thì shipper chỉ trả 1 phần 3 chi phí.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm cho hay.
Trước đó, theo thông tin từ Sở Công Thương tp hcm.
Giai đoạn trước ngày 16 tháng 9 có 20.
Shipper được đăng ký hoạt động. Sở Công Thương sắp xếp các shipper xét nghiệm tại các trạm y tế lưu động.
Nơi shipper sinh sống với khung giờ từ 5 đến 6 giờ sáng.
Tuy nhiên, sau khi tp hcm cho phép các shipper hoạt động liên quận.
Đã có khoảng 82 shipper đăng ký hoạt động trở lại.
Việc gia tăng đột biến đã khiến cho các trạm y tế quá tải.
Dẫn đến tình trạng hàng trăm shipper xếp hàng dài.
Chờ xét nghiệm từ sáng sớm, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Sở Y tế Bình Dương đã có văn bản hướng dẫn điều kiện.
Người lao động tham gia sản xuất tại doanh nghiệp và người dân được lưu thông trên đường.
Đối với các công ty doanh nghiệp muốn tổ chức sản xuất, kể cả theo mô hình ba tại chỗ.
Thì 100% công nhân người lao động tham gia phải được tiêm vaccine phòng covid mười chín đủ hai mũi hoặc một mũi sau mười bốn ngày.
Trước khi vào công ty, người lao động phải được xét nghiệm ít nhất hai lần bằng test nhanh.
Có kết quả âm tính vào ngày 1 và ngày thứ tư.
Sau khi vào công ty phải được bố trí tại nơi cách ly tạm thời ít nhất là 3 ngày.
Xét nghiệm test nhanh có kết quả âm tính vào ngày thứ ba thì mới được tham gia sản xuất.
Trong quá trình sản xuất, doanh nghiệp phải tổ chức thực hiện nghiêm theo quy định 5K.
Và sau 7 ngày test nhanh một lần cho công nhân.
Nếu phát hiện trường hợp dương tính với sars cov hai.
Phải lập tức cách ly, báo ngay cho y tế địa phương nơi trú đóng để phối hợp truy vết F1.
Lấy mẫu xét nghiệm khẳng định PCR.
Trường hợp xét nghiệm khẳng định pcr âm tính, tất cả quay trở lại sản xuất bình thường.
Dương tính thì phong tỏa tạm thời phân xưởng, khu vực hay toàn bộ công ty.
Theo mức độ để chờ hướng dẫn tiếp theo.
Khi người lao động muốn ra khỏi công ty về nơi ở thì phải có kết quả test nhanh âm tính.
Đối với người dân, khi ra đường phải được tiêm hai mũi vaccine hoặc ít nhất là một mũi sau 14 ngày.
Người mắc covid mười chín xuất viện và đã hoàn thành cách ly tại nhà sau mười bốn ngày.
Người dân được ra đường để mua thực phẩm, hàng hóa thiết yếu, khám chữa bệnh.
Thực hiện các hoạt động được chính quyền địa phương cho phép.
Như vận chuyển hàng hóa thiết yếu, giao hàng, thực hiện nhiệm vụ của điện lực.
Viễn thông, năng lượng, vệ sinh tham gia sản xuất.
Người dân được lưu thông trong phạm vi một vùng xanh, vàng, cam hoặc đỏ.
Và từ vùng nguy cơ thấp vào vùng nguy cơ cao hơn nhưng phải thực hiện 5K.
Có giấy tờ chứng minh mục đích lưu thông, giấy xác nhận tiêm ngừa vaccine hoặc giấy xuất viện.
Người dân di chuyển từ vùng nguy cơ cao đến vùng nguy cơ thấp hơn.
Ngoài giấy tờ theo quy định khi ra đường phải có thêm giấy test nhanh covid mười chín âm tính trong vòng 3 ngày.
Người chưa tiêm vaccine đang trong thời gian điều trị cách ly.
Và những người trên 65 tuổi, người dưới 12 tuổi, béo phì, có bệnh nền.
Chỉ được ra đường trong tình trạng khẩn cấp, cấp cứu, chuyển viện, thiên tai, thảm họa.